Châu Á Thái Bình Dương hiện là nơi sinh sống của hơn nửa số dân trên 60 tuổi của toàn thế giới.
Con số này được dự kiến sẽ tăng lên gấp 4 lần vào năm 2020.
Trước nguy cơ gia tăng dân số già, nền kinh tế các nước, trong đó có Việt Nam.
Đang đứng trước nhiều thuận lợi và thách thức trong thời gian tới.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, hiện nay dân số nước ta đang ở thời kỳ dân số vàng.
Số người trong độ tuổi lao động cao.
Tuy nhiên, dân số Việt Nam đang có tỷ lệ người cao tuổi tăng nhanh từ 6,1% năm 1979 đến năm 2015 là trên 10% dân số.
Việt Nam được đánh giá là một trong những nước có tốc độ già hóa dân số nhanh nhất thế giới.
Điều đó ít nhiều ảnh hưởng đến nền kinh tế đang trên đà phát triển mạnh mẽ của nước ta.
Trước tình hình đó, Đảng, Nhà nước và Chính phủ đã có nhiều biện pháp để ứng phó với vấn đề này.
Luật người cao tuổi có hiệu.
Lực thi hành từ năm 2010 đã quy định trách nhiệm của xã hội với người cao tuổi.
Cũng như những quy định về những ưu tiên cho người cao tuổi tham gia vào các lĩnh vực của đời sống kinh tế xã hội.
Song vẫn còn đó những khó khăn tồn tại.
Dù đã có rất nhiều nỗ lực, chính phủ Việt Nam hiện nay vẫn phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là liên quan đến nguồn lực và kinh nghiệm cũng như là chiến lược để đối ứng phó với các hiệu quả.
Sự phối hợp giữa các cơ quan liên quan trợ cấp đối với người cao tuổi vẫn chưa đáp ứng được mong muốn.
Việt Nam rất cần và rất mong muốn được học hỏi kinh nghiệm từ các quốc gia phát triển.
Cũng như cùng nhau chia sẻ những vướng mắc để hiểu biết, để chuẩn bị có một chiến lược cho vấn đề này.
Đánh giá về những nỗ lực của Việt Nam trong vấn đề sử dụng lao động cao tuổi.
Nhiều nước đã và đang xem Việt Nam là một điển hình.
Tuy nhiên, việc tận dụng lực lượng lao động này vẫn chưa triệt để.
Chính phủ và các nhà lập chính sách đang có xu hướng quan tâm chủ yếu vào chi phí cho việc giải quyết vấn đề này.
Song chúng ta cần có tư duy chính trị, kinh tế, xã hội đặc biệt.
Để có thể làm chuyển biến các thách thức và nhận biết các cơ hội đang thực sự tồn tại ngay trong bối cảnh già hóa dân số.
Như vậy, trên thực tế, người cao tuổi là một nguồn lực dồi dào.
Nhưng nhiều khi nguồn lực này.
Cùng với những kinh nghiệm quý báu mà họ đúc kết được trong cuộc sống chưa được khai thác nhiều.
Để tránh tình trạng già hóa dân số không trở thành gánh nặng cho nền kinh tế.
Cần có những chính sách hợp lý, thích ứng với vấn đề già hóa dân số.
Bảo đảm các lợi ích kinh tế và xã hội, duy trì sự bền vững về lâu dài.